Thành phố Hồ Chí Minh đang gấp rút hoàn thiện các công tác chuẩn bị cho chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, trong buổi họp giao ban với Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lãnh đạo các phòng giáo dục đào tạo cho biết, tỷ lệ phụ huynh đồng thuận tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ mầm non còn thấp.
Bà Nguyễn Thị Mỹ Dung, Phó phòng Giáo dục Đào tạo quận 3, thông tin hiện nay quận đã tổng hợp danh sách trẻ mầm non và học sinh từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo bà Dung, tỷ lệ phụ huynh đồng thuận giao động từ hơn 50% đến 94%, trong đó bậc mầm non có tỷ lệ thấp nhất với hơn 50%.
Bậc tiểu học là 94%, ở lớp 6 tỷ lệ này là 77.
Còn tại quận 10, trưởng phòng giáo dục và đào tạo Nguyễn Thành Văn cho biết, quận đang thực hiện các công đoạn.
Như lập danh sách trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi, tính toán số lượng điểm tiêm phù hợp với số trẻ.
Ông Văn cũng chỉ ra thực tế, phụ huynh ở bậc mầm non vẫn còn nhiều băn khoăn trong việc quyết định tiêm vaccine cho trẻ.
Vì lo lắng phản ứng sau tiêm. Do đó, các trường đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động sự đồng thuận của phụ huynh, đảm bảo quyền lợi cho trẻ.
Về công tác tổ chức tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm cho hay.
Dự kiến Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo họp bàn thành lập tại mỗi trường mầm non, tiểu học là một điểm tiêm.
Theo ông Dũng, phương án này sẽ cực kỳ phức tạp cho ngành y tế bởi số trường nhiều, công tác tổ chức, lực lượng nhân viên y tế phải chia mỏng.
Tuy nhiên, cách thức tổ chức này lại thuận lợi cho ngành giáo dục, giúp giáo viên có thể quản lý theo sát học sinh.
Kịp thời ứng phó xử trí với các tình huống khi tiêm cho trẻ nhỏ. Bên cạnh đó, phụ huynh cũng dễ dàng khi đưa con em mình đến điểm tiêm.
Trước đó, trong buổi làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo về duyệt kế hoạch, nhiệm vụ năm 2022.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân tp Hcm Dương Anh Đức thông tin, theo số liệu thống kê, học sinh tiểu học là nhóm trẻ chưa tiêm.
Nên có số ca nhiễm cao hơn hẳn so với nhóm trẻ đã được tiêm. Điều này cho thấy hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Đặc biệt, tác dụng lớn nhất là hạn chế việc trở nặng.
Về công tác tổ chức tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, ông Đức nhấn mạnh.
Đây là lứa tuổi nhỏ nên rất cần sự phối hợp thật tốt giữa ngành giáo dục, ngành y tế và địa phương.
Ông Đức yêu cầu phải tổ chức tiêm thật chuyên nghiệp, chú đáo, làm sao thuyết phục được sự đồng thuận cao của phụ huynh.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, có khoảng 963.000 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là lứa tuổi được tiêm vaccine phòng covid mười chín trong đợt này.